Quân đội Hàn Quốc thông báo Triều Tiên đã phóng tên lửa đạn đạo không xác định về phía vùng biển phía đông bán đảo Triều Tiên vào sáng sớm ngày hôm nay.
Đây là vụ phóng mới nhất trong loạt thử nghiệm vũ khí mà Triều Tiên tiến hành thời gian gần đây.
Trong bối cảnh Hàn Quốc và Mỹ đang tiến hành tập trận hải quân và vừa thông báo kế hoạch tiến hành cuộc tập trận không quân chung vào tuần tới.
Trước đó, Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc GSC cho biết vào sáng ngày 28 tháng 10.
Triều Tiên đã phóng hai tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra vùng biển phía đông bán đảo Triều Tiên.
GCS đã phát hiện tên lửa được phóng từ khu vực Tongchon thuộc tỉnh Kangwon của Triều Tiên.
Trong thời gian từ 11 h 59 đến 12 h 18 phút theo giờ địa phương vào sáng ngày 28 tháng 10.
Trong thông cáo báo chí của GCS thông báo, trong khi tăng cường giám sát và cảnh giác.
Quân đội Hàn Quốc vẫn duy trì khả năng sẵn sàng phản ứng trong sự phối hợp chặt chẽ với phía Mỹ.